Nhằm hướng đến việc hành nghề cá có trách nhiệm, nhiều địa phương trên cả nước đang kiên quyết từng bước loại bỏ tàu cá giã cào.
Mặc dù đã được triển khai từ nhiều năm nay, tuy nhiên vẫn còn tồn tại nhiều bất cập.
Vậy, để loại bỏ được tàu cá giã cào, đâu là giải pháp cốt lõi?
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Sợi dây xích nặng gắn vào tấm lưới.
Hầu như ngư dân nào ở phường Xuân Thành, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Cũng đều làm ra những tấm lưới như vậy từ nhiều đời nay.
Đó là lưới giã cào.
Và chính những ngư dân này cũng thừa nhận đây là nghề làm tổn hại nghiêm trọng đến nguồn lợi thủy sản.
Sợi dây xích nặng khiến cho tấm lưới kéo sát tầng đáy.
Không chỉ tôm cá lớn mà tất cả các loại hải sản nhỏ nhất cũng không thể thoát.
Môi trường nước cũng bị xáo trộn.
Tuy số lượng có giảm so với 10 năm trước, nhưng hiện tại ngư dân Phú Yên vẫn còn trên dưới 400 tàu cá giã cào.
Chủ yếu ở các làng biển thuộc thị xã Sông Cầu, nơi nghề giã cào đã có từ rất lâu và qua nhiều thế hệ.
Cái việc chuyển đổi nó cũng không phải là đơn giản mình có thể làm ngày một ngày hai được.
Bởi vì những cái nghề đó nó mang một tính truyền thống người ta rất là nhiều đời rồi.
Thế thì nó cái khó nhất là chuyển đổi nghề nghiệp, tức là làm sao để người ta tiếp cận được cái nghề mới.
Và cái nghề mới này nó.
Sẽ hướng cho người ta hướng theo hướng tức là nghề mới là sẽ thu nhập cao hơn cái nghề cũ.
Cái việc mà để chuyển đổi nghề đó thì chúng ta phải tiến hành cái giải pháp là chúng ta phải đào tạo nghề.
Rõ ràng phải cần thêm thời gian cũng như có những chính sách hỗ trợ hợp lý.
Ngư dân mới loại bỏ được tàu cá giã cào.
Còn trước mắt, những địa phương như Phú Yên cách đây 3 năm đã đưa ra quy định kiên quyết không cho phát sinh thêm tàu giã cào.
Số lượng tàu giã cào mình bao nhiêu thì mình vẫn giữ bao nhiêu đó thôi chứ không phát triển nữa.
Đối với các tàu mua từ tỉnh ngoài cũng vậy.
Tức là nếu mua từ nghề giã cào từ tỉnh ngoài về để làm nghề giã cào thì không chấp nhận cái việc đó.
Cái thứ hai nữa là thực hiện cái chính sách 67 cũng như 17 thì sẽ chuyển đổi những cái nghề giã cào hiện có đó.
Sang cái đóng mới cho phát triển các nghề khác, ví dụ nghề lưới vây hoặc là nghề câu cá ngừ đại dương.
Đã phát sinh nhiều vướng mắc khi thực hiện lộ trình loại bỏ tàu cá giã cào.
Nhưng các địa phương tồn tại.
Nghề này đều xác định đây là một trong những công việc trọng tâm.
Bởi loại bỏ tàu giã cào cũng có nghĩa là bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Giữ lại sinh kế cho chính ngư dân.
Đó cũng chính là việc quan trọng phải làm để hướng đến nghề cá có trách nhiệm.